Và một số người dân cung cấp, khoảng 21 giờ 30 phút, có một người đàn ông khoảng hơn 30 tuổi đi xe máy đến khu vực thôn 6 xã Nam Song, nơi đội múa lân đang phục vụ các cháu thiếu nhi.
Người thanh niên đó có nói chuyện với cháu Ánh, nhưng đi lúc nào và về hướng nào thì không ai để ý.
Nhưng có một điều hết sức ngẫu nhiên là trong các bức ảnh chụp lưu niệm của đội múa lân hôm đó, mọi người phát hiện cháu Ánh ngồi sau xe máy của gã thanh niên lạ mặt.
Đây là một mấu chốt quan trọng để mở ra hướng điều tra về vụ án.
Thế thì qua cái thông tin tài liệu lúc ban đầu cho thấy thì khoảng 21 giờ đêm ngày 6 tháng 9, trong lúc cháu Ánh đi theo đoàn múa lân.
Thì có một người đàn ông trạc ngoài 30 tuổi.
Mặc quần jean xanh, áo pun màu trắng, đi đôi giày màu trắng và đi trên một chiếc xe rim. Đến gặp cháu Ánh trong lúc cháu đang đứng ở bên đường và nói với cháu Ánh, và sau đó là nói rằng chở cháu Ánh về chùa.
Và với cái thông tin tài liệu này thì ngay cho đến khi mà tiếp nhận thông tin là ngày mùng 7 thì lúc đó cháu Ánh chưa về.
Chúng tôi trên cơ sở những tài liệu thu thập được ở hiện trường.
Cũng như là thông tin ban đầu, đặc biệt là qua cái ảnh do chị Hoài cung cấp.
Chị Hoài cũng là nằm trong cái đoàn múa lân đấy.
Ngay lập tức, những thông tin và bức hình này đã được ban chuyên án phân tích và mổ xẻ khá kỹ lưỡng.
Nhận định được đưa ra là đối tượng đã chở cháu Ánh đi ngay vào thời điểm đội múa lân chụp hình lưu niệm.
đối tượng đã chở cháu ánh đi ngay vào thời điểm đợi múa lân chụp hình lưu niệm
Tượng chắc chắn là một người có quan hệ quen biết với cháu Ánh.
Nhiều khả năng là đối tượng là người sinh sống trên địa bàn.
Nhưng đối tượng ấy là ai, chở cháu Ánh đi đâu và làm gì?
Thì cơ quan điều tra thực sự chưa có câu trả lời thỏa đáng.
Ban chuyên án đã đưa ra hai nhận định.
Một, có thể đối tượng rụ rỗ lừa cháu Ánh đến một địa điểm nào đó rồi cấu kết với các đối tượng khác bắt cóc.
Sau đó đưa nạn nhân ra nước ngoài như tin đồn trong mấy ngày qua.
Hai, có thể đối tượng đã chở cháu đi rồi cưỡng ép, thực hiện hành vi hiếp dâm, sau đó giết người bị đầu mối.
Nhận định thứ hai này tuy rất đau lòng nhưng nó lại phù hợp với thực tế các vụ án xảy ra gần đây trên địa bàn.
Vì hầu hết các đối tượng là quen biết với nạn nhân, sau khi thực hiện hành vi đổi bại thì sợ bị nạn nhân tố cáo.
Nên để che giấu hành vi phạm tội của mình, đối tượng thường nhẫn tâm ra tay sát hại nạn nhân.
Để bịt.
Đầu mối làm cho cơ quan điều tra khó tìm ra tung tích của nạn nhân. Chúng tôi đã nhận định đây là một cái vụ án đặc biệt nghiêm trọng đã xảy ra, thì đã chúng tôi dưới sự chỉ đạo của lãnh đạo là tập trung.
Rà soát từ cái mối quan hệ cũng như là các cái đối tượng nổi trên địa bàn xã Nam Dong và đặc biệt là các cái đối tượng có tiền án, tiền sự trên địa bàn Nam Dong để rà soát từ cái mối quan hệ cũng như là các cái thông tin cung cấp cho cơ quan điều tra ở tại cái hiện trường nơi cháu Ánh mất tích ấy.
Thì chúng tôi cũng đã rà soát tất cả các loại đối tượng từ cái mối quan hệ.
Mà đặc biệt trong đó là chúng tôi chú ý đến cái mối quan hệ quen biết với cháu Ánh.
Các mũi điều tra được triển khai thực hiện theo hai nhận định trên của ban chuyên án.
Đồng thời một mũi khác triển khai làm rõ gã thanh niên trong bức ảnh chở cháu Ánh là ai.
Bởi tìm ra gã thanh niên trong bức ảnh.
Chính là mấu chốt để mở ra vụ án.
Tuy nhiên bức hình không chụp được mặt đối tượng nên việc nhận diện gặp khá nhiều khó khăn.
Ngay cả đến biển số xe máy cũng không rõ, chỉ biết chiếc xe có kiểu dáng xe Dream.
Tuy nhiên, qua bức hình có thể nhận thấy đối tượng ngồi trên xe máy cao gần 1m7.
Nước da ngăm, tóc đen và có độ tuổi từ 30 đến 40.
Việc truy tìm phải giả soát qua nhiều manh mối nên mất thời gian.
Trong khi sức ép để đẩy nhanh tiến độ truy tìm thủ phạm hết sức khẩn trương.
Không chỉ có người thân, bạn bè cháu Ánh trông chờ thông tin từ cơ quan điều tra.
Mà dư luận vẫn dõi theo sự mất tích đầy bí ẩn trong đêm trung thu của thiếu nữ 13 tuổi này.
Và càng khiến trách nhiệm lực lượng công an nặng nề hơn.
từ nhận định như thế chúng ta có thể tìm hiểu về tình trạng của thiếu nữ mười ba tuổi này
Đặt ra những giả thuyết để tiến hành điều tra xác minh.
Và chúng tôi trên cơ sở đó tập trung lực lượng cảnh sát hình sự cùng ban công an xã Nam Dong.
Để tiếp tục xác minh, khoanh vùng các đối tượng, tìm ra đối tượng.
Nghi vấn, hiểm nghi nổi lên từ những cái nhận định của chúng tôi.
Đó là đối tượng phải là quen biết với nạn nhân.
Đó là đối tượng vì xuất phát từ chỗ quen biết với nạn nhân.
Rồi lợi dụng lúc cháu đi xe múa lân không có người lớn đi cùng nên đã dụ dỗ và đưa cháu Ánh đi.
Đấy là những cái cơ sở và nhận định bước ban đầu và cái tổ chức điều tra bước ban đầu của chúng tôi. Gần một.
Trăm đối tượng có tiền án tiền sự trên địa bàn xã Nam Rong đã được cơ quan điều tra triệu tập để xác minh.
Qua nhiều ngày tập trung gọi hỏi nhưng chưa phát hiện có kết quả gì.
Vụ việc đang trong giai đoạn bế tắc mà không có manh mối.
Ban chuyên án đã tổ chức nhiều cuộc họp khẩn và lên phương án để khoanh vùng đối tượng.
Trong đó tập trung vào các đối tượng có quen biết với cháu Ánh.
trong số các đối tượng có quen biết với cháu anh
Các đối tượng được khoanh vùng, ban chuyên án xác định nổi lên là đối tượng Đỗ Văn Khanh.
Sinh năm 1976, quê ở tỉnh Bắc Giang và tạm trú ở thôn Tân Ninh, xã Nam Dong, huyện Cư Rút.
Thanh đến sinh sống với người vợ hờ tại đây được vài tháng.
Khanh là hàng xóm cách nhà cháu Ánh chưa đầy 50 mét.
Cháu Ánh là bạn của cháu gái Đỗ Văn Khanh nên thường xuyên qua nhà Khanh chơi.
Đỗ Văn Khanh từng có hai tiền án, một tiền.
Sự về tội sử dụng trái phép chất ma túy và trộm cắp tài sản.
Vừa chấp hành xong án phạt tù, từ các nguồn tin do quần chúng nhân dân cung cấp.
Gần đây Khanh có biểu hiện bất thường.
Điều đáng chú ý nữa là Khanh có nhiều đặc điểm giống với gã đàn ông trong bức hình.
Mà đội múa lân cung cấp cho công an điều tra.
Cái đặc điểm nhận dạng cho thấy đối tượng Đỗ Văn Khanh.
Có nhiều cái điểm trùng khớp với cái người thanh niên ở trong cái ảnh mà chị Hoài đã chụp được.
Đó là một cái chiều cao dong dỏng và khoảng cao hơn 1m70.
Và qua các biện pháp trinh sát thì chúng tôi cũng đã phát hiện thấy đối tượng Khanh.
Có một bộ quần áo, quần jean, áo pun dài tay màu trắng và có một đôi giày bata màu trắng.
Qua đấu tranh lúc đầu Khanh quanh co chối tội cho rằng không quen biết cháu Ánh.
Nhưng qua một số tài liệu mà một mũi trinh sát khác báo về.
Thì buổi tối hôm cháu Ánh mất tích, Khanh có mượn xe máy Dream của người bạn để chở vợ đi chơi.
Nhưng ngay trong đêm đó Khanh lại đem trả lại ngay.
Nhưng thông tin này lại mâu thuẫn với lời khai của Khanh trước đó với cơ quan công an.
Sau gần 2 tuần tích cực bằng các biện pháp nghiệp vụ.
Vừa răn đe vừa vận động thuyết phục một cách khéo léo mềm dẻo, cùng những chứng cứ không thể chối cãi.
Do đội múa lân chùa Phước Sơn cung cấp và bằng những lập luận sắc bén của các điều tra viên.
Về các sinh hoạt thất thường của Khanh trong những ngày Châu Ánh mất tích đã khiến cho Khanh phải cúi đầu nhận tội.
Trong những ngày tạm giam, Khanh đã ăn năn hối cải, thành khẩn khai báo toàn bộ hành vi tội ác của mình. Tôi xin lỗi linh hồn của cháu Ánh và xin lỗi gia đình cháu Ánh là tôi đã làm cho gia đình những cái nỗi đau mà có thể là không bao giờ xóa tan đi được. Đâm tôi rất chi là ân hận. Sự việc được tóm lược như sau. Vào tối rằm tháng 8 năm 2014, Đỗ Văn Khanh mượn được chiếc xe máy Dream của một người bạn và chở cô vợ hờ đi chơi Trung thu.

sự việc được tóm được như sau

khi về qua địa bàn thôn sáu xã nam rong thì gặp đội múa lân trộm phúc sơn

cháu ánh trả lời là không

cháu ánh chống trả quyết liệt nhưng đã bị hắn dùng gạch đập nhiều nhát khiến nạn nhân tủ vọng

Việc với tinh thần khẩn trương ngay trong đêm, với quyết tâm phải cho ra kết luận chính xác nhằm báo cáo với ban giám đốc kịp thời để có hướng điều tra tiếp theo. Trong lúc.

tại khu vực suối cầu trạng một nằm sắp danh giữa xã nam rồng và tân thắng huyện cư rút
cách vị trí ném xuống suối khoảng hai km và sát nạn nhân đang trong giai đoạn phân hủy

có lẽ định mệnh mười ba ngày mất tích của cháu ánh là mười ba ngày người mẹ trẻ này ăn ngủ không yên mòn mỏi trông chờ tin tức của con